Phòng chống thiên tai, phát triển kinh tế xã hội, phục vụ quốc phòng an ninh, bảo vệ môi trường không khí và nước.
Đến ngày 1 tháng 7 năm 2016, Luật Khí tượng Thủy văn chính thức có hiệu lực.
Tiếp đó, Chính phủ đã ban hành Nghị định số 38/2016 NDCP về quy định chi tiết một số điều của Luật Khí tượng Thủy văn.
Đây được kỳ vọng là thay đổi lớn cho sự phát triển của ngành.
Khẳng định vai trò của ngành trong dự báo các hiện tượng thời tiết, đi trước trong ứng phó với thiên tai và biến đổi khí hậu.
Tuy nhiên sau hơn 20 năm, từ pháp lệnh cho đến luật thì việc thực thi còn gặp nhiều khó khăn hạn chế.
Năm 2017, cây cầu dẫn ra trạm quan trắc thủy văn Cửa Cấm trên sông Cấm chảy qua thành phố Hải Phòng đã bị biến thành đường đi. Nguyên nhân là do các doanh nghiệp bên cạnh.
Tư xây dựng cảng và bãi tập kết vật liệu xây dựng.
Với hàng nghìn đống đất như thế này, các doanh nghiệp xung quanh trạm thủy văn Cửa Cấm đã nuốt trọn hành lang an toàn thủy văn của trạm.
Theo quy định trong Nghị định 38, thì hành lang kỹ thuật công trình khí tượng thủy văn thuộc mạng lưới trạm khí tượng thủy văn quốc gia.
Được quy định ở mức tối thiểu cho công trình đo mực nước sông, hồ, biển, đoạn sông có chiều dài 30 m về mỗi phía thượng lưu và hạ lưu tuyến đo.
Khoảng cách 30 mét tính từ công trình ra vùng nước trước công trình đối với trường hợp đo mực nước hồ, biển.
Tuy nhiên, chỉ quan sát bằng mắt thường cũng có thể thấy hành lang an toàn kỹ thuật của trạm thủy văn này đã bị xâm phạm.
Cuối tháng 9 năm 2019, sau 2 năm, tình trạng xâm phạm hành lang an toàn trạm thủy văn này vẫn không giảm, thậm chí còn có chiều hướng tăng lên.
Không chỉ diện tích cảng được xây dựng mà cả rác thải cũng.
Đua nhau bủa vây lấy trạm thủy văn này.
Trong báo cáo tình trạng vi phạm hành lang an toàn kỹ thuật công trình khí tượng thủy văn gửi lên Tổng cục Khí tượng Thủy văn có ghi rõ về hiện trạng của trạm thủy văn Cửa Cấm.
Bao gồm phía thượng lưu công trình đo đạc, công ty Lê Quốc làm cầu cảng, san lấp khu đất thuộc hành lang kỹ thuật công trình tuyến đo mực nước.
Lưu lượng nước gồm nhà đặt máy tự ghi mực nước, tuyến cọc quan trắc mực nước, đường ống si phong dẫn nước, hệ thống tiêu định vị thủy trực đo tốc độ dòng chảy.
Nhiều tàu của công ty Lê Quốc thường xuyên neo đậu làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến hành lang kỹ thuật công trình.
Và gây rất nhiều khó khăn cho trạm trong việc thực hiện nhiệm vụ chuyên môn, ít nhiều làm ảnh hưởng đến chế độ dòng chảy tại trạm.
Phía hạ lưu công trình đo đạc, công ty vận tải đường sông số 4 xây dựng cầu cảng cách công trình quan trắc mực nước.
Nhà đặt máy tự ghi mực nước, tuyến cọc quan trắc mực nước, đường ống xi phông dẫn nước khoảng 20 mét.
Trên thực tế hiện nay, không chỉ có trạm thủy văn Cửa Cấm mà nhiều trạm khí tượng thủy văn khác cũng đã bị xâm phạm diện tích từ nhiều năm qua.
Mà nguyên nhân chủ yếu là do nhu cầu phát triển kinh tế của các địa phương đã thiếu đi nhận thức về tầm quan trọng của công trình khí tượng thủy văn.
Các cái hoạt động kinh tế của các cái tổ chức cá nhân ở các cái địa phương nơi có cái trạm công trình khí tượng thủy văn.
Trong quá trình hoạt động kinh tế là cũng không tuân thủ theo luật, không chấp hành luật khí tượng thủy văn.
Không tuân thủ trong cái điều 7 về cái hành lang kỹ thuật công trình khí tượng thủy văn.
Nên là gì là cái quan tâm của các cái địa phương xử lý các cái trường hợp nó không được kiên quyết, không được triệt để.
Đến là cái việc các cái việc.
Xâm phạm hành lang an toàn kỹ thuật thì càng ngày nó càng nghiêm trọng.
Việc lấn chiếm hành lang an toàn làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới độ an toàn của trạm.
Dẫn đến giá trị quan trắc không phản ánh đúng, làm tăng sai số dự báo, đặc biệt khi có mưa lớn hay bão lũ.
Tại trạm khí tượng Bắc Ninh, kỷ lục về nhiệt độ đo được trong nhiều năm qua vào mùa hè.
Là ở mức 41,3 độ C. Mức nhiệt báo động này sẽ gây ảnh hưởng lớn tới đời sống.
Sức khỏe người dân cũng như hoạt động sản xuất của doanh nghiệp.
Tuy nhiên, với những người làm khí tượng, họ hiểu kỷ lục này được đo đạc bởi nhiều sai số.
Và nguyên nhân chính là những mái tôn của các doanh nghiệp sản xuất lấn chiếm hành lang an toàn khí tượng xung quanh trạm.
Do bị nhiều tòa nhà, xưởng sản xuất bao quanh nên kết quả bị tác động bởi các yếu tố khách quan là không tránh khỏi.
Đại diện đài cũng đã làm việc với doanh nghiệp và các sở ngành liên quan về tình trạng này. Chúng tôi cũng sẽ gặp trực tiếp với lại các doanh nghiệp, cơ quan và cũng trao đổi, thì các cơ quan doanh nghiệp thì họ vẫn nói là cái việc là bây giờ họ xin được đất của tỉnh và cấp đất thì họ sẽ thực hiện cái việc đối với lại sản xuất của họ thì họ sẽ xây dựng các nhà, thì họ cũng không chú trọng, không biết đến là cái công trình, có một cái công trình khí tượng thủy văn ở đây.
Những con số trên thực tế đã thể hiện được mức độ nguy hại trong vấn đề xâm phạm hành lang an toàn của các trạm khí tượng thủy văn.
Hành lang an toàn kỹ thuật bị xâm phạm gây ảnh hưởng tới kết quả đo đạc là do lâu nay.
Tại các địa phương chưa có sự quan tâm đúng tới mức độ quan trọng của ngành này.
Pháp lệnh dù đã có nhưng hiệu lực không cao so với nhiều luật của các ngành khác.
Dẫn đến sự phớt lờ pháp lệnh. Sở dĩ có vấn đề như vậy là vì cái việc mà cái cơ sở pháp lý của chúng ta cũng chưa đủ mạnh. Vấn đề thứ hai là nhận thức của chính quyền cũng như của người dân về cái tầm quan trọng, vai trò của các công trình khí tượng thủy văn trong cái công tác mà dự báo phục vụ phòng chống thiên tai nó cũng vẫn chưa được cao, cho nên là rõ ràng nó cũng vẫn có cái vấn đề đó xảy ra. Để nói là xử lý dứt điểm ngay cũng là một bài toán khó.
Có những cái cơ sở đến mức nào đó để dừng những cái mà đã vi phạm rồi thôi.
Từ chỗ thiếu tôn trọng pháp lệnh dẫn đến tình trạng xâm lấn hành lang an toàn kỹ thuật tồn tại trong nhiều năm qua.
Tình trạng xâm lấn lại thường là các công trình kiên cố nên việc xử lý gặp nhiều khó khăn.
Ngoài những khó khăn trên trong thực hiện luật khí tượng thủy văn thì còn xuất phát từ những nguyên nhân chủ quan trong nội tại của ngành.
Lĩnh vực khí tượng thủy văn là một lĩnh vực hết sức đặc thù, mang tính kỹ thuật cao.
Do vậy rằng là một số các cái văn bản quy phạm pháp luật của lĩnh vực khí tượng thủy văn nó còn mang tính kỹ thuật.
Do vậy có thể rằng là trong quá trình triển khai thì đối với lại người ngoài ngành khí tượng thủy văn thì hơi khó hiểu.
Dẫn tới là cái việc mà áp dụng như thực tế nó chưa được như mong muốn.
Cái khó khăn thứ hai mà chúng tôi thấy rằng là cái công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật về khí tượng thủy văn.
Nó cũng chưa được như mong đợi.
Tính đến nay thì qua cái việc mà chúng tôi triển khai các hoạt động triển khai thi hành luật ấy.
Thì cũng mới chỉ tổ chức được 1 đến 2 hội nghị mang tính chất là cấp vùng.
Ngoài ra bên cạnh đó thì mặc dù là chúng tôi đã tổ chức nhiều cái hoạt động phổ biến tuyên truyền.
Tuy nhiên rằng là cái tính mà phổ biến mang tính chất là rộng mà chuyên sâu.
Để mang tính chuyên đề về pháp luật khí tượng thủy văn thì cũng chưa thực hiện được nhiều.
Để luật khí tượng thủy văn đi vào đời sống, đòi hỏi ngành khí tượng thủy văn phải có các giải pháp đồng bộ.
Khắc phục những hậu quả của việc xâm lấn hành lang an toàn kỹ thuật.
Nhiều năm trước để lại, cũng như chủ động nâng cao năng lực toàn ngành.
Và có các biện pháp tránh lặp lại tình trạng này trong hiện tại và tương lai.
Để phát triển song song với sự phát triển kinh tế xã hội.
Đối với những cái công trình khí tượng thủy văn mà chúng ta xây dựng mới sau này.
Theo quy hoạch thì chúng ta sẽ phải làm sao cho nó phù hợp.
Tức là chúng ta phải đưa ra được các cái tiêu chí, các cái điều kiện, các cái mô hình hoạt động của cái trạm khí tượng thủy văn.
Ứng với các điều kiện cụ thể, phân rõ các dạng khác nhau.
Và đưa vào các cái công nghệ thiết bị đo đạc quan trắc khác nhau.
Để chúng ta đáp ứng được cái nhu cầu bài toán dự báo của chúng ta.
Nhưng đồng thời cũng phải phù hợp với sự phát triển kinh tế xã hội.
Ví dụ ngày xưa khi mà đất nước chưa phát triển.
Thì lúc bây giờ chúng tôi khí tượng thủy văn là phát triển ở những nơi rất là vắng vẻ.
Nhưng sau 10 năm, 20 năm sau thì nơi mà chúng tôi đặt chân đến giờ này.
Thì đã trở thành các cái đô thị nhà cửa rất sầm uất.
Và vô hình chung chúng tôi lại trở thành.
Là có thể là cản trở cái sự phát triển.
Hoặc nếu theo đúng chúng tôi thì rõ ràng là không thể phù hợp được.
Thì chúng tôi nghĩ là chúng ta cũng sẽ phải có những cái bài toán để điều chỉnh.
Dù ngành khí tượng thủy văn đã có những nỗ lực nâng cao năng lực.
Đổi mới công nghệ để phù hợp với những khó khăn đã tồn tại lâu nay.
Tuy nhiên, để khắc phục khó khăn.
Cần hướng tới giải quyết tận gốc vấn đề bài toán quy hoạch.
Tránh trồng chéo quy hoạch giữa các ngành.
Góp phần phát triển kinh tế với ngành khí.
Tượng thủy văn.
Trong cái luật quy hoạch quy định rõ mối quan hệ giữa các quy hoạch.
Trong đó có quy hoạch mạng lưới trạm khí tượng quốc gia với tính chất là một cái quy hoạch ngành.
Nó phải phù hợp với lại cái quy hoạch tổng thể phát triển kinh tế xã hội của quốc gia.
Cũng như là cái quy hoạch mà dưới cái quy hoạch ngành quốc gia là các quy hoạch của địa phương.
Cũng phải phù hợp với lại quy hoạch ngành quốc gia và quy hoạch tổng thể.
Thì chúng tôi kỳ vọng rằng là hiện nay Bộ Tài nguyên Môi trường cũng đang giao cho Tổng cục Khí tượng Thủy văn.
Triển khai xây dựng cái nhiệm vụ lập quy hoạch mạng lưới trạm khí tượng thủy văn theo quy định của luật quy hoạch.
Thì báo cáo đồng chí rằng là hiện nay thì chúng tôi cũng kỳ vọng rằng là với một cái tinh thần xây dựng cái quy hoạch mới.
Theo cái quy định của luật quy hoạch thì những cái việc mà chồng chéo, mâu thuẫn giữa các quy hoạch.
Đặc biệt là ví dụ như quy hoạch phát triển kinh tế xã hội của địa phương với quy hoạch ngành quốc gia.
Nó sẽ được giải quyết xử lý thông qua cái việc mà chúng tôi triển khai xây dựng cái quy hoạch mạng lưới trạm khí tượng quốc gia.
Đầu tư công nghệ tương thích với điều kiện tự nhiên tại các khu vực bị xâm lấn, đòi hỏi nguồn tài chính lớn.
Bên cạnh đó, đào tạo nguồn nhân lực tương xứng cũng được coi là giải pháp bền vững, lâu dài đối với sự phát triển của ngành.
Thế nhưng trước mắt, để giải quyết các khó khăn trong thực hiện luật khí tượng thủy văn.
Ngành cần chủ động công tác phối hợp với các địa phương để kịp thời ngăn chặn các trường hợp xâm lấn hành lang an toàn kỹ thuật.
Tránh tình trạng việc đã rồi mới xử lý.
Những sai sót trong giá trị đo đạc sẽ gây ảnh hưởng rất lớn đến công tác dự báo của ngành khí tượng thủy văn.
Từ đó sẽ dẫn đến những hệ lụy trong công tác dự báo, cảnh báo thiên tai cho nhân dân.
Chính vì vậy, bảo đảm để luật khí tượng thủy văn được chấp hành.
Nghiêm túc là điều mà các địa phương cần chú trọng thực hiện.
Thưa quý vị và các bạn, từ bao lâu nay, người dân ở xã Thuận Hòa, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Vẫn chưa được sử dụng nước sạch sinh hoạt, nguồn nước của họ phụ thuộc hoàn toàn vào tự nhiên.
Những ngày nắng nóng gay gắt này thì nguồn nước đã khan hiếm lại bị nhiễm vôi và nhiễm phèn.
Do đó nước uống, nước sinh hoạt người dân phải mua từ các nơi tới với giá rất là cao.
Thời tiết nắng nóng đã và đang ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của nhân dân xã vùng cao Thuận Hòa.
Huyện Hàm Thuận Bắc của tỉnh Bình Thuận. Để có nước sinh hoạt, các hộ dân trong xã phải đi mua.
Với giá giao động từ 60.000 cho đến 120.000 đồng một mét khối, tùy vào cung đường vận chuyển.
Để khoan một giếng nước ở đây, chi phí là từ 20 cho đến 40 triệu đồng, nhưng rất khó để đào trúng.
Mạch nước và nếu có nước thì cũng không thể dùng để nấu ăn do nguồn nước bị nhiễm vôi, nhiễm phèn.
Nguồn nước là bây giờ sử dụng là hiện nhà nước của thôn đã cho coi như là một cái giếng để sinh.
Hoạt. Nhưng mà giếng nước đó là toàn là đóng, còn toàn là phèn với lại cặn cấu đá, cặn đá.
Thử đây sinh hoạt nấu ăn đồ không có được, chỉ có coi như là tắm giặt.
Khoan thì có nước nhưng mà không xài được vì nó phèn quá nặng. Nước đó nhiều lúc cái ví dụ xài đủ một năm.
2 năm chứ lúc đầu mà mới lên bơm lên xài là cây tưới cây nó chết luôn, vì tưới lên.
Trên cái mặt đất là nó vàng khè luôn. Xã Thuận Hòa có hơn.
1.700 hộ dân nhưng đến nay vẫn chưa được tiếp cận và sử dụng nước sạch theo.
Quy định. Thời tiết nắng nóng vẫn còn kéo dài, người dân nơi đây chỉ còn biết chắt chiu từng.
Giọt nước để cầm cự qua mùa khô. Thì chúng tôi mong muốn rằng là các cấp của tỉnh.
Cũng như là huyện sớm quan tâm khởi công xây dựng nhà máy nước Sông Quao. Chỉ có xây dựng nhà máy.
Nước sông Quao thì cái tỷ lệ hộ dân sử dụng nước sạch mới đảm bảo, chứ hiện nay thì nhân dân chưa sử.
Thiếu nước sản xuất, thiếu nguồn nước sạch từ nhiều năm qua cũng chính là.
Một trong những nguyên nhân khiến Thuận Hòa chậm phát triển. Trong mùa khô, thời tiết nắng nóng.
Việc thiếu nước sạch để sinh hoạt còn dẫn tới những nguy cơ bùng phát các dịch bệnh mùa hè khiến.
Người dân lo lắng.
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi và hãy chia sẻ với chương.
Trình những hoạt động sống xanh của bạn. Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững, chung tay vì.
Một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn. Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững trên.
Kênh Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, với thực tế lượng rác thải sinh hoạt đô thị tăng gấp 2 lần.
Trong 15 năm qua, thì vấn đề quản lý rác thải sinh hoạt đang trở thành thách thức lớn đối với nước ta hiện.
Nay, rác thải dù ngày càng nhiều nhưng phần lớn lại chưa được thu gom và xử lý đúng quy định. Quản lý rác.
Thải, đặc biệt là rác thải nhựa đã trở thành yêu cầu cấp thiết vì môi trường chung quanh. Vừa qua.
Chương trình hưởng ứng Ngày Trái đất 2019 với chủ đề Vì một thế giới không rác thải đã được tổ chức.
Tại Hà Nội nhằm nâng cao hơn nữa ý thức của người dân trước tình trạng ô nhiễm rác thải đang diễn ra từng.
Đây cũng là nội dung trong chuyên mục Sống xanh mà chúng tôi muốn chuyển đến quý vị và các bạn ngay sau đây.
Ngay từ sáng sớm, mẹ con chị Vũ Thu Trang và bé Phúc An đã có mặt tại chương trình hưởng ứng Ngày Trái Đất 20.
Sau khi tham quan nhiều gian hàng, hai mẹ con dừng chân ở quầy hành trình rác thải và đã có cho.
Mình những trải nghiệm thú vị.
và mình hôm nay mình đến đây mình dùng để tìm kiếm những trải nghiệm thú vị
Con trai 6 tuổi của mình đến cùng tham gia chương trình để cũng cùng muốn con để hiểu về là làm thế nào để bảo vệ môi trường thông qua sử dụng những vật liệu thân thiện.
Sự kiện được tổ chức nhằm xây dựng văn hóa ứng xử văn minh trong việc xả rác, thúc đẩy các bên đưa ra sáng kiến, giải pháp giảm thiểu và tái chế rác thải.
Từng bước xây dựng nền kinh tế tuần hoàn tài nguyên cho Việt Nam.
Tại sự kiện có 15 đơn vị tham gia, bao gồm các doanh nghiệp.
Tổ chức phi chính phủ, đội nhóm tình nguyện vì môi trường, các trường học, triển lãm các sáng kiến giảm thiểu, tái chế rác thải.
Cùng những hoạt động thiết thực như đổi rác thải phế liệu, rác thải điện tử, lấy các sản phẩm thân thiện môi trường nhằm thể hiện thông điệp chung của chương trình.
Sự kiện cũng muốn là kết nối giữa các khối với nhau, tức là ví dụ như các hộ gia đình, các doanh nghiệp tái chế.
Để làm sao là xây dựng cái mô hình chuỗi rác thải tái chế, thì đó chính là các thông điệp chính của sự kiện ngày hôm nay.
Chương trình hưởng ứng Ngày Trái đất năm 2019 đã thu hút được sự quan tâm và tham gia của nhiều đối tượng có cùng chung một mục tiêu, hành động để bảo vệ môi trường sống xung quanh.
Là một người tiếp xúc với rác thải hàng ngày, tham gia chương trình này, chị Trịnh Thị Lệ đã có những chia sẻ.
Mong muốn nhiều người thay đổi tư duy, thói quen vứt rác vốn tồn tại lâu nay.